Điện tử với hơn 300 mã. Tuy nhiên, đến phiên giao dịch sáng 17 tháng 6, thị trường chứng khoán Việt Nam lao dốc mạnh.
Giữa bối cảnh thị trường chứng khoán thế giới cũng giảm sâu trước đó.
Tại thời điểm 9 giờ 42 phút ngày 17 tháng 6, VN Index giảm tới hơn gần 35 điểm, xuống sát mốc 1.200 điểm.
HNX Index cũng giảm 5,96 điểm và Upcom Index giảm 1,43 điểm.
Các chuyên gia khuyến cáo, dưới góc nhìn trung hạn vẫn còn khá nhiều rủi ro.
Bởi quá trình tăng lãi suất của Fed vẫn chưa dừng lại và sẽ tác động đến thị trường.
Trong khi môi trường lạm phát cao.
Nhà đầu tư cần thận trọng trong mỗi quyết định.
Các nhịp tăng không nên kỳ vọng dài mà nên xem đó chỉ là hồi phục ngắn hạn.
Vâng, thưa ông Phương, trước và sau khi Fed tăng lãi suất.
Thì thị trường chứng khoán Việt Nam diễn biến như thế nào thưa ông?
Điểm sơ qua thì chúng ta sẽ thấy là trước khi Fed tăng lãi suất.
Thì thị trường cũng trải qua một cái đợt sụt giảm rất là mạnh.
Sâu và dài, kéo dài hơn 2 tháng.
Tuy nhiên, trong cái giai đoạn trước khi Fed tăng lãi suất khoảng một tuần.
Thì chúng ta thấy thị trường đã bắt đầu hồi phục và cái điểm nó đã được tăng trở lại.
Hầu hết các cái mã cổ phiếu, các cái nhóm ngành đều tăng điểm trở lại.
Và đều cho một cái tín hiệu là thị trường đã bắt đầu hồi phục.
Và bắt đầu khởi sắc hơn so với cái giai đoạn giảm sâu và dài trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, đến khi mà mở phiên của ngày 17 tháng 6.
Thì thị trường lại bắt đầu.
Điều chỉnh trở lại và tôi thấy là đa số các cái mã cổ phiếu.
Lại đang bị giảm điểm khá là mạnh.
Cho nên có thể thấy là cái việc mà tăng điểm của ngày 16.
Thì nó cũng chưa có tạo ra được một cái xu hướng tăng hay là đảo chiều tuyệt đối.
Mà chúng ta sẽ chờ thêm những cái phiên sắp tới xem tình hình sẽ như thế nào.
Vậy ông đánh giá như thế nào về sự thay đổi này?
Và liệu có duy trì được sự ổn định này lâu hay không ạ?
Với cái việc Fed tăng lãi suất thì chúng ta sẽ nhìn thấy cả hai yếu tố là.
Yếu tố không tích cực lẫn yếu tố tích cực.
Nó đan xen, mặc dù nó là đối nghịch lẫn nhau nhưng nó sẽ đan xen vào nhau.
Và vì vậy tôi nghĩ khi mà thị trường hay là đặc biệt là những nhà đầu tư tài chính.
Họ sẽ thường là có khuynh hướng họ phản ứng tiêu cực.
Trước khi mà có những cái tin đồn hay là những cái giả định, giả thuyết là.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ sẽ tăng lãi suất như thế nào.
Rồi đặc biệt là những nhà đầu tư tài chính tại Việt Nam sẽ dự kiến là.
Ngân hàng nhà nước cũng sẽ tăng lãi suất điều hành như thế nào.
Thì thường là họ sẽ phản ứng một cách tiêu cực.
Đó là họ sẽ chọn cái phương thức bán ra, hạn chế mua vào.
Hay là thậm chí là họ sẽ đứng ngoài cái việc tham gia vào thị trường chứng khoán.
Tuy nhiên sau khi mà Fed đã ra cái công bố đã tăng lãi suất rồi.
Thì thường các nhà đầu tư nó cũng như là những cái tin xấu nó đã thẩm thấu vô cái giá rồi.
Có nghĩa là họ đã hành động với cái tin mà họ đã dự báo trước rồi.
Thì sau khi tin ra thì thường là người ta sẽ không hành động nữa.
Mà lúc đó người ta sẽ bắt đầu nhìn về những cái điểm tích cực.
Thì khi đó các nhà đầu tư tài chính có khi họ lại sẽ đẩy mạnh cái hành động mua vào nhiều hơn.
Tại vì sau những cái khó khăn thì nó sẽ phải là những cái kết quả tốt đẹp.
Cho nên là thường họ sẽ đầu tư thì họ sẽ thường nhắm tới những cái kết quả trong tương lai.
Thưa ông, có ý kiến cho rằng những bất ổn ở Mỹ và EU.
Sẽ khiến dòng vốn nước ngoài đổ về nước an toàn như Việt Nam.
Ông có nghĩ như vậy không?
Cái ý này thì nó không có sai.
Tôi cũng có đồng tình.
Nhưng mà cá nhân tôi thì tôi không nghĩ là nó sẽ.

Tại vì ở những cái thị trường cận biên.
Hiện nay thị trường chứng khoán Việt Nam mình vẫn còn đang nằm ở cái thị trường cận biên.
Và chúng ta đang hướng đến thị trường mới nổi.
Thì bên cạnh thị trường cận biên và thị trường mới nổi thì còn rất nhiều quốc gia.
Để đón nhận những cái dòng vốn đến từ các cái quốc gia đã phát triển như Mỹ hay là khối Liên minh châu Âu, vân vân.
Trong đó kể cả những cái quốc gia tại châu Á chúng ta có thể điểm qua như là Nhật, Hàn Quốc hay là Singapore.
Thì vẫn là những cái quốc gia mà được ưu tiên đón nhận những cái dòng vốn đầu tư.
Đặc biệt là đầu tư tài chính.
Cho nên là tôi nghĩ nếu nói Việt Nam sẽ đón nhận hoàn toàn thì tôi không quá lạc quan như vậy.
Nhưng mà tôi tin rằng Việt Nam cũng nằm trong cái nhóm được cái dòng tiền của những cái quốc gia lớn hướng đến để đầu tư trong tương lai.
Và tại sao tôi tin tưởng vào điều đó là tại vì không chỉ vì Việt Nam là một trong những quốc gia có cái nền chính trị.

Mà Việt Nam còn là một trong những cái quốc gia có được những cái đường hướng phát triển kinh tế và những cái chính sách điều hành về tiền tệ cũng như chính sách điều hành về đầu tư công rất là ổn định.
Và luôn duy trì được cái tốc độ tăng trưởng dương đều qua các năm.
Và đặc biệt là cái cách mà chính phủ chúng ta vượt qua đại dịch Covid cũng như kiểm soát cái vấn đề Covid rất là tốt so với một số quốc gia khác.
Thì đã tạo được cái niềm tin cho các cái.
Chính trị gia ở trên thế giới lẫn các nhà kinh tế và các chủ tịch tập đoàn lớn ở thế giới.
Cho nên tôi nghĩ là cái dòng vốn đầu tư ra nước ngoài họ sẽ nhắm đến những quốc gia như Việt Nam.
Việc Fed thắt chặt tiền tệ được xác định là kịch bản rủi ro cho chứng khoán toàn cầu, đặc biệt là Mỹ.
Với thị trường Việt Nam, khi đồng USD mạnh lên cũng gây áp lực khối ngoại tiếp tục rút dòng năm 2022.
2022. Nhiều khả năng thời kỳ tiền rẻ đang dần hết.
Lãi suất đã chạm đáy, động thái tăng lãi suất dù đến từ Cục Dự trữ Liên bang Mỹ hay Ngân hàng Nhà nước.
Cũng đều tạo ra hiệu ứng tâm lý kém khả quan trong ngắn hạn đối với nhà đầu tư.
Xét ở nhiều góc độ, thị trường chứng khoán Việt Nam nhiều khả năng tiếp tục tăng trưởng.
Ngay cả khi Fed chính thức thắt chặt lãi suất.
Chứng khoán VN Direct cho rằng.
Việc bình thường hóa chính sách tiền tệ của một số ngân hàng trung ương như Fed.
Không nên được coi là thắt chặt chính sách tiền tệ toàn cầu.
Và bối cảnh trên thị trường tài chính toàn cầu vào năm 2022.
Sẽ vẫn thuận lợi hơn so với thời kỳ trước đại dịch.
Do đó, việc cắt giảm các gói nới lỏng định lượng sẽ không tác động lớn.
Đến chính sách tiền tệ cũng như thị trường tài chính của Việt Nam.
Thưa ông, khi lạm phát tăng, chứng khoán giảm.
Đó là quy luật hiển nhiên của thị trường chứng khoán.
Nói một cách nôm na thì đỉnh của lạm phát là đáy của chứng khoán.
Ông nghĩ sao về điều này?
Tôi nghĩ cái quan điểm này có đúng, có đúng.
Và dĩ nhiên.
Nó không phải lúc nào nó cũng diễn ra 100% giống y như vậy.
Nhưng mà đa số những cái giai đoạn, những cái thời kỳ mà nó ứng với cái câu nói này.
Thì đúng là thị trường chứng khoán nó có chao đảo theo.
Và sẽ phải từng vào những cái giai đoạn thì cái hành động quan trọng là cái hành động của đặc biệt là chính phủ.
Rồi ngân hàng nhà nước, hay là ở thế giới thì có ngân hàng trung ương.
Họ điều hành như thế nào và họ có những cái hành động thức thời, kịp thời.
Để mà xử lý cái vấn đề lạm phát.
Ra làm sao thì thị trường chứng khoán sẽ diễn biến tương ứng.
Ví dụ cụ thể hơn, ví dụ là có những cái năm hay là những cái quốc gia mà khi lạm phát rất là cao.
Và chính phủ cứ loay hoay hay là ngân hàng nhà nước họ không tìm ra được những cái công cụ thích hợp.
Để họ kiềm chế lạm phát và để cái lạm phát kéo dài và thậm chí là ngày càng tăng hơn nữa.
Thì rõ ràng là chứng khoán sẽ ngày càng sụt giảm nghiêm trọng hơn.
Nhưng mà và có những quốc gia hay là có những thời kỳ mà lạm phát có tăng.
Nhưng mà bản thân chính phủ và ngân hàng trung ương hay là ngân hàng nhà nước.
Có những cái hành động rất là thiết thực và hiệu quả.
Để mà kiềm chế lạm phát và đưa nền kinh tế tiếp tục tăng trưởng.
Mà trong đó là đã vẫn kiểm soát được vấn đề lạm phát.
Thì cái thị trường chứng khoán nó sẽ tạo đáy một cách nhanh chóng và nó sẽ sớm hồi phục.
Mặc dù là vào cái thời kỳ đó thì cái quốc gia đó vẫn có thể là đang trong cái tiến trình lạm phát.
Đang trong một cái giai đoạn có lạm phát.
Nhưng mà thị trường chứng khoán vẫn có thể tiếp tục tăng trưởng.
Hiện tại thị trường chứng khoán Việt Nam đang chịu tác động của 3 sự kiện.
Fed tăng lãi suất đồng USD.
Nhà nước đang tiến hành lành mạnh hóa thị trường và các gói hỗ trợ lãi suất của chính phủ.
Vậy thị trường chứng khoán sẽ như thế nào thưa ông?
Bản thân nhà đầu tư họ sẽ nhìn theo rất là nhiều các cái giải pháp cũng như các cái hành động.
Từ chính phủ đến ngân hàng nhà nước lẫn các quy định, các cái cơ chế từ các cơ quan quản lý.
Sẽ hỗ trợ cho các doanh nghiệp như thế nào, hỗ trợ cho nền kinh tế như thế nào.
Để mà họ quyết định giải ngân hay không.
Với những cái hành động rất là quyết liệt và hiệu quả từ chính phủ lẫn các sở ban ngành và ngân hàng nhà nước.
Thì tôi nghĩ rằng cho dù còn rất nhiều yếu tố mà chúng ta cần phải quan ngại.
Đó là việc Fed tăng lãi suất lên thì đẩy cái chi phí lãi vay trên toàn cầu có thể sẽ tăng hơn.
Rồi cái yếu tố lạm phát nó sẽ dẫn đến là.
Các cái nỗi lo về cái nền kinh tế, sự tăng trưởng, tốc độ tăng trưởng của nền kinh tế có thể bị chậm lại.
Cái điều này nó sẽ làm cho nhà đầu tư cũng cũng thật sự là họ có quan ngại đó, và quan ngại một cách rất là chính đáng.
Nhưng tôi vẫn tin tưởng rằng những cái giải pháp đến từ chính phủ, những cái gói kích cầu, những cái.
Trong cái việc đẩy mạnh đầu tư công thì chúng ta cũng biết đầu tư công với một cái khoản tiền là 350.000 tỷ.
Cái gói mà đã được Quốc hội thông qua mà trải đều cho các ngành nghề.
Cho các cái vấn đề thì nó sẽ thúc đẩy cái sự phát triển.
Thì khi đó cái dòng vốn từ nhà đầu tư nước ngoài sẽ đổ vào thị trường chứng khoán Việt Nam.
So với thời gian lúc trước là nó không những gấp 2, gấp 3 mà có khi nó gấp 4, gấp 5 lần và gấp nhiều hơn nữa.
Thì như vậy có phải là cái cầu về cổ phiếu nó sẽ tăng lên rất là lớn.
Thì nó sẽ thúc đẩy cho cái giá cổ phiếu nó sẽ càng tăng hơn nữa.
Vâng, cuối cùng thì ông có kỳ vọng gì vào thị trường chứng khoán Việt Nam trong thời gian tới? Cá nhân tôi.
Thì tôi thứ nhất là tôi tin rằng trong vòng 5 năm tới thì chứng khoán Việt Nam sẽ có một cái bộ mặt khác hoàn toàn so với thời gian vừa qua.
Tại sao tôi nói như vậy?
Vì trong thời gian vừa qua thì chúng ta cũng biết là có một vài cái yếu tố không tốt mà hay còn gọi là tiêu cực.
Xảy ra trong thị trường chứng khoán Việt Nam và đã được các cơ quan quản lý, ví dụ như là Bộ Tài chính hay là Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Và các sở dịch đã phối hợp để mạnh tay xử lý những vấn đề tiêu cực.
Và đã làm cho.
Thị trường chứng khoán Việt Nam được lành mạnh hơn, được minh bạch hơn và được công khai rõ ràng hơn.
Và các nhà đầu tư cá nhân là được bảo vệ tốt hơn.
Yếu tố thứ hai nữa là cái việc cải tạo hay là thậm chí là thay đổi cái hệ thống giao dịch mới từ Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ giúp cho chúng ta có thể tạo ra được những cái sản phẩm mới.
Ví dụ như từ trước tới giờ chúng ta không có những sản phẩm là mua bán trong phiên hay còn gọi là T0.
Thì sau khi cái hệ thống mới được nâng cấp hoàn hảo.
Thì chúng ta có thể triển khai cái hệ thống giao dịch mua bán trong một ngày.
Có nghĩa là nhà đầu tư không cần phải đợi 2 ngày sau cổ phiếu về rồi ngày thứ ba mới bán được.
Mà là họ có thể bán luôn cổ phiếu ngay khi họ mới vừa mua vào.
Thì như vậy cái sự sôi động của thị trường chứng khoán nó sẽ tăng lên gấp rất nhiều lần so với lúc trước.
Và nó cũng giúp cho nhà đầu tư bảo vệ cái tài khoản đầu tư của mình tốt hơn.
Vâng, rất cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Thưa quý vị, việc Fed tăng lãi suất nhanh sẽ làm chậm đà tăng trưởng của nền kinh tế.
Tâm lý bi quan, dòng tiền trong đó có dòng tiền nhà đầu tư ngoại rút ra khỏi các kênh trái phiếu, chứng khoán.
Tâm lý nhà đầu tư lo ngại.
Tuy nhiên, sau nhiều dự báo phân tích,
Việc Fed chốt mức tăng lãi suất cũng khiến tâm lý nhà đầu tư ổn định hơn.
Và cũng có thể tác động tích cực đến thị trường.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Trương Hiền Phương.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.